Nằm trong vùng lõi của vườn quốc gia Ba Bể, xã Nam Mẫu, huyện Ba Bể gặp không ít khó khăn trong phát triển kinh tế do ít đất sản xuất.
Tuy nhiên, những năm gần đây, người dân địa phương đã dần biết phát huy thế mạnh của mình, đó là làm du lịch trải nghiệm gắn với văn hóa cộng đồng.
Trong đó, việc du khách thuê ở, sinh hoạt tại chính những ngôi nhà của người dân bản địa hay còn gọi là homestay.
Đang là loại hình dịch vụ mang lại lợi ích kinh tế đáng kể cho các hộ dân vùng hồ, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Nằm bên hồ Ba Bể, bản Pác Ngòi là nơi đầu tiên ở xã Nam Mẫu biết phát triển du lịch thông qua việc cho du khách đến thuê nhà nghỉ và sinh sống cùng gia đình.
Ban đầu cũng chỉ có một hai hộ gia đình tiếp cận với cách làm này, thế nhưng đến nay đã có hơn 30 hộ gia đình ở đây sinh sống nhờ du lịch.
Đa số người dân ở đây là dân tộc Tày, sinh sống bằng nghề trồng lúa và đánh bắt thủy sản.
Hơn 10 năm trước, việc cho khách du lịch nghỉ cùng nhà được xuất phát từ lòng hiếu khách vốn có của người Tày.
Họ sẵn lòng giúp đỡ những người khách nhỡ độ đường dừng chân nghỉ.
Thì nay người dân ở bảng Bắc Ngòi, xã Nam Mẫu, huyện Ba Bể đã có một nghề mới, đó là làm dịch vụ du lịch homestay.
Khách rất là thích. Cái thứ nhất là thích những cái nếp sống văn hóa của người dân tộc Tày.
Người ta rất là mộc mạc, rất chân thật.
Về những cái món ăn ở đây thì toàn là món ăn sạch.
Ví dụ con gà là người ta tự nuôi hay rau tự trồng không có thuốc sâu.
Khách rất là thích đến đây.
Tìm hiểu cái tâm lý của người khách khi đến nhà sàn của dân tộc Tày ấy.
Nói chung đấy, họ cái thích nhất là cái bản sắc của cái mẫu mã, cái nhà dân tộc Tày của mình, nhà sàn ấy.
Không chỉ có thôn Park Ngòi làm du lịch homestay.
Ở xã Nam Mẫu hiện nay đã có khoảng 100 hộ gia đình kinh doanh dịch vụ này.
Trong đó, tập trung chủ yếu ở những thôn bản sinh sống trong vùng ven của hồ Ba Bể.
Như Bó Lù, Cốc Tộc và Bắc Ngòi.
Dù đã tiếp cận hòa mình.
Với văn hóa của nhiều nơi.
Thế nhưng người dân ở đây vẫn lưu giữ được những phong tục tập quán.
Mang đậm bản sắc văn hóa dân tộc Tày.
Đến với Nam Mẫu, nhất là những dịp lễ hội.
Du khách sẽ được tìm hiểu về phong tục tập quán của người Tày.
Được đắm mình trong những làn điệu then, sli, lượn.
Được sống cùng với lễ hội cầu mùa, cầu mưa.
Nhưng nét văn hóa rất độc đáo này là đời sống vốn có của người dân nơi đây.
Và đó cũng chính là những cơ hội tiềm năng rất lớn.
Giúp người dân sống tốt hơn nhờ làm du lịch. Trong thời gian qua thì cái dịch vụ phát triển du lịch homestay thì rất là phát triển, kéo theo đó thì.
Để mà đáp ứng cái nhu cầu thưởng thức văn hóa tinh thần của du khách thì các đội văn nghệ ở đây thì cũng đã được hình thành và ngày càng phát triển. Thì ở đây thì bà con người ta tập và thể hiện những cái làn điệu then, múa, si lượn phù hợp với những cái bản sắc dân tộc tại địa phương đây. Thì đó cũng là một trong những cái vấn đề mà những sản phẩm du lịch để phục vụ khách tốt hơn.
Vẫn còn nhiều khó khăn trong phát triển kinh tế của người dân xã Nam Mẫu nói riêng.
và huyện Ba Bể nói chung.
Tuy nhiên, với cách làm du lịch đúng hướng.
Tiềm năng thế mạnh ở đây sẽ được phát huy.
Từng bước giúp người dân ổn định cuộc sống.
Hạn chế thấp nhất việc xâm hại đến tài nguyên rừng ở vườn quốc gia Ba Bể.